Facebook, TikTok để phát ngôn trực tiếp thông qua mạng Internet. Bên cạnh đó, bà Hằng đưa các thông tin chưa được kiểm chứng, làm xúc phạm tới uy tín, danh dự của nhiều tổ chức và cá nhân.
Thời gian qua, bà Nguyễn Phương Hằng liên tục sử dụng nhiều từ ngữ tục tĩu để phát ngôn, cổ súy văn hóa chửi trên không gian mạng.
Điều này ảnh hưởng tới truyền thống văn hóa dân tộc, gây bất bình trong quần chúng nhân dân.
Trước các hành vi trên, cơ quan chức năng của tp hcm đã mời bà Nguyễn Phương Hằng làm việc để nhắc nhở, khuyến cáo không tiếp tục các hoạt động vi phạm pháp luật.
Tuy nhiên, bà Hằng vẫn không thực hiện mà thách thức cơ quan chức năng, coi thường công luận.
Bên cạnh đó, bà Hằng tiếp tục phát ngôn vu khống, nhục mạ các cá nhân, còn tổ chức các hoạt động tụ tập đông người tại tp hcm và các tỉnh thành khác.
Việc này dẫn tới tình hình an ninh trật tự phức tạp, bức xúc trong dư luận.
Công an tp hcm đã tiếp nhận đơn của các cá nhân tố cáo bà Nguyễn Phương Hằng có hành vi vu khống, làm nhục người khác.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân và đe dọa giết người thông qua mạng.
Quá trình xác minh giải quyết các đơn tố cáo liên quan đến bà Hằng, công an xác định ngày 8 tháng 4 năm 2021.
Sở Thông tin và Truyền thông tp Hcm đã xử phạt vi phạm hành chính với bà này về hành vi cung cấp thông tin sai sự thật, xúc phạm uy tín của Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận.
Hiện nay, bà Hằng quản lý, sử dụng 12 kênh trên mạng xã hội Internet và trực tiếp livestream có nội dung xuyên tạc đời tư của nhiều cá nhân khác.
Từ ngày 15 tháng 2 đến nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã mời bà Nguyễn Phương Hằng làm việc 4 lần vào các ngày là 18 tháng 2, mùng 7 tháng 3, mùng 9 tháng 3 và 16 tháng 3 năm 2022 để cảnh báo và răn đe.
Đồng thời, công an yêu cầu bà chấm dứt các hành vi lợi dụng các quyền tự do để sử dụng mạng xã hội.
Thực hiện hành vi xâm phạm tới quyền.
Và lợi ích hợp pháp của cá nhân và tổ chức.
Tuy nhiên, bà Nguyễn Phương Hằng cố ý né tránh, không chấp hành.
Mặt khác, bà lại tiếp tục tụ tập đông người, gây ảnh hưởng phức tạp với tình hình an ninh, trật tự.
Điển hình, bà Nguyễn Phương Hằng đi đến nhà riêng của các cá nhân có mâu thuẫn, sân bay Tân Sơn Nhất, tổ chức đoàn đi Hà Nội, Châu Đốc và An Giang.
Đồng thời, bà Hằng tổ chức nhiều buổi livestream, công kích xúc phạm nhiều cá nhân, tổ chức gây mất an ninh, trật tự, vi phạm pháp luật.
Quá trình điều tra xác minh, đến nay, Công an tp HCM đã xác định bà Nguyễn Phương Hằng đã có hành vi lợi dụng quyền tự do ngôn luận.
Tự do dân chủ, xâm phạm đến quyền, lợi ích hợp pháp của các cá nhân.
Hành vi này đủ yếu tố để cấu thành tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền và lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Theo Điều 331 Bộ Luật Hình sự. Với các tài liệu, chứng cứ đã thu nhập được.
Ngày 24 tháng 3, Công an tp Hồ Chí Minh đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh khám xét và lệnh bắt giữ bà Nguyễn Phương Hằng về tội danh trên.
Hiện nay, Công an tp Hồ Chí Minh vẫn đang tiếp tục điều tra để làm rõ vụ án, để xử lý theo quy định của pháp luật.